Chiều nay, đoàn công tác Bộ Công an đã đến thăm hỏi, chúc mừng các nhà khoa học là giáo sư, phó giáo sư trong lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trao lãng hoa tươi thắm chúc mừng Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm sẽ tiếp tục quan tâm, có nhiều sáng kiến.
Đóng góp đối với sự nghiệp giáo dục đào tạo của đất nước nói chung và của lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Cùng ngày, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm hỏi, chúc mừng Thượng tướng.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, nhân ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng.